Cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đông đảo kiều bào về thăm quê hương đã đến dâng hương tại đền Ngọc Sơn.
Dự lễ thả cá chép theo nghi lễ truyền thống đón chào Xuân Kỷ Hợi 2019.
Gửi lời thăm hỏi ân cần tới đông đảo kiều bào, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhiệt liệt hoan nghênh, chào mừng và cảm ơn các đại biểu kiều bào đã mang đến tình cảm ấm áp.
Của đồng bào Việt Nam ở xa Tổ quốc về đón Tết cổ truyền cùng với nhân dân cả nước.
Trong những ngày Tết cổ truyền, sự có mặt của bà con Việt kiều trở về từ khắp Nam Châu rất có ý nghĩa.
Là hình ảnh đại đoàn kết toàn dân tộc. Hiện nay, cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài có khoảng 4,5 triệu người.
Đang sinh sống, học tập và làm việc tại hơn 110 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong đó 80% sinh sống ở các nước phát triển.
Tối nay ngày 26 tháng 1, tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Cùng với đông đảo kiều bào sẽ tham dự chương trình giao lưu nghệ thuật Xuân quê hương hai nghìn hai mươi.
Chương trình là cơ hội để những nghệ sĩ Việt Nam đã thành danh trong và ngoài nước có thể biểu diễn phục vụ công chúng.
Bao gồm các tiết mục biểu diễn nghệ thuật đặc sắc được dàn dựng công phu.
Ca ngợi truyền thống đại đoàn kết, uống nước nhớ nguồn của dân tộc ta.
Trong kết quả toàn diện đã đạt được về kinh tế xã hội của năm 2000.
Có sự đóng góp to lớn trực tiếp của bà con Việt kiều trên thế giới đã hướng về Tổ quốc với nhiều cách làm khác nhau.
Thủ tướng đã khẳng định như vậy vào chiều nay tại buổi tiếp đoàn Việt kiều về dự xuân quê hương.
Thủ tướng đã lắng nghe nhiều ý kiến đóng góp của bà con Việt kiều về xây dựng đất nước.
Trong đó có nhiều ý kiến đồng tình với cách làm của Đảng, Nhà nước trong phòng chống tham nhũng.

Ta trong ngành kinh tế và tài chính là vấn đề tham nhũng.
Mà tôi cũng rất là mừng là Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ rất quyết tâm trong vấn đề mà diệt trừ tham nhũng.
Nhưng mà cái trận chiến tham nhũng còn day dứt lắm.
Và tôi rất mong Thủ tướng mạnh tay hơn nữa, đặc biệt trong ngành ngân hàng, xử lý tất cả những cái cán bộ nhân viên.
Mà lạm dụng ngân hàng, dùng cái tham nhũng để hối lộ, để tạo ra cái lợi ích cá nhân cho mình.
Và ngành ngân hàng, tôi tin rằng với một cái quyết tâm của chính phủ thì ngành ngân hàng Việt Nam trong 10 năm nữa sẽ là cái ngành ngân hàng mà đi ngang bằng với lại tất cả các ngân hàng trên thế giới.
Thủ tướng nêu rõ, niềm tin của nhân dân tạo nên nền tảng vững chắc để phát triển trong năm 2019.
Vấn đề tăng trưởng bao trùm thì Việt Nam đang nỗ lực đi đầu.
Môi trường đầu tư kinh doanh tuy còn bất cập nhưng đã được cải thiện rất nhiều và đây chính là nhiệm vụ quan trọng của chính phủ.
Chúng tôi hướng theo một hướng là đứng môi trường kinh doanh Việt Nam phải đứng nhóm đầu của ASEAN và hướng theo tiêu chuẩn OECD.
Chúng ta đã có những cái cải cách đổi mới cắt 50% gọi là điều kiện kinh doanh, tiếp tục cắt mạnh hơn nữa trong thời gian đấy để giải phóng sức sản xuất, cứ hướng như vậy.
Ngay thành phố Hà Nội, thủ đô của chúng ta, không khí làm ăn đầu tư của bà con chúng ta.
Của.
Nhiều Việt kiều chúng ta vào đây cũng đã rất là đổi mới rồi.
Chứ không phải như một năm, 2 năm thay đổi lớn lắm chứ không phải như trước đây đâu.
Cái thái độ chúng ta cởi mở hơn, tình cảm chúng ta chan chứa, nhưng mà cái môi trường chúng ta phải được cải cách.
Đừng có nói, tôi đã thường nói, đừng nói một đường mà làm một nẻo, đừng để trên nóng mà dưới lạnh.
Phải cải cách mạnh mẽ cái này. Mà coi đây là khâu đột phá. Tôi nói vừa tình hình, tôi nói vừa nhiệm vụ như thế.
Thủ tướng nhấn mạnh, hiện nay các hoạt động đối ngoại hội nhập có nhiều điểm sáng.
Có 12 hiệp định thương mại tự do với các nước G20.
Việc tiếp tục cải cách thể chế, phát triển kinh tế thị trường theo định hướng xã hội chủ nghĩa là rất quan trọng đối với doanh nghiệp và người dân.
Nhằm giải phóng trí tuệ và sức sản xuất của người dân.
Bên cạnh đó, quốc phòng, an ninh đều được cải thiện, đặc biệt là công tác phòng chống tham nhũng đã làm mạnh mẽ, lấy lại lòng tin trong nhân dân.
Thủ tướng mong muốn bà con Việt kiều tiếp tục đóng góp ý kiến để xây dựng đất nước ngày càng phồn vinh, đưa vị thế của đất nước lên tầm cao mới.
Đặc biệt là các nhà khoa học đang làm việc tại nước ngoài.
Thủ tướng cảm ơn bà con, đại diện cho 100 Việt kiều tiêu biểu về nước lần này.
Thủ tướng chúc bà con Việt kiều về nước đón xuân cũng như bà con Việt kiều đang sinh sống ở mọi miền thế giới có sức khỏe dồi dào, đón xuân đầm ấm và hạnh phúc bên gia đình.
Và luôn có tình yêu đất nước để hướng về Tổ quốc thân yêu. Nhân dịp năm mới Kỷ Hợi 2019, chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm hỏi, chúc Tết các giáo sư Vũ Khiêu, Hoàng Tụy và Nguyễn Văn Hiệu. Tới thăm giáo sư, anh hùng lao động, nhà văn.
Sự phát triển của ngành xã hội học Việt Nam. Giáo sư Vũ Khiêu, năm nay 103 tuổi, đã viết hàng trăm tác phẩm, công trình khoa học về chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh và nhiều lĩnh vực khác như triết học, đạo đức, văn hóa.
Thăm hỏi chúc Tết giáo sư, viện sĩ Nguyễn Văn Hiệu, người có rất nhiều đóng góp cho sự đổi mới, phát triển của nền khoa học cách mạng Việt Nam.
Tuy tuổi đã cao, nhưng ông vẫn nghiên cứu và hoàn thiện một đề án liên quan đến vấn đề chống ngập dài khoảng 1.000 trang để đóng góp cho Bộ Khoa học và Công nghệ.
Tới thăm và nói chuyện với giáo sư Hoàng Tụy.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận những đóng góp của giáo sư trong ngành toán học Việt Nam.
Năm 1964, giáo sư Hoàng Tụy phát minh phương pháp lát cắt tụy, được coi là mốc đánh dấu sự ra đời của một chuyên ngành toán học mới, lý thuyết tối ưu toàn cục.
Giáo sư có hơn 100 công trình khoa học được đăng trên các tạp chí uy tín quốc tế về nhiều lĩnh vực của toán học.
Trong không khí cả nước chuẩn bị đón Tết cổ truyền Kỷ Hợi 2019, chiều nay Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến dự chương trình.
Tết Xung Vầy năm 2019 và tặng quà cho công nhân lao động Trung tâm Văn hóa Lao động tỉnh Bình Dương.
Phát biểu ý kiến tại chương trình, Chủ tịch Quốc hội đã nêu bật một số thành tựu phát triển kinh tế xã hội năm 2018 của đất nước.
Trong đó có đóng góp rất lớn của công nhân lao động.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao những sáng kiến của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Dương.
Nhằm chăm lo cho công nhân lao động, trong đó có các chương trình thiết thực như Tết Sum Vầy, Tết Đoàn viên.
Tặng vé xe Tết cho công nhân.
Tại chương trình, Chủ tịch Quốc hội đã trao 100 suất quà Tết cho công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Mỗi suất quà trị giá 1 triệu đồng và một phần quà.
Dịp này, Liên đoàn Lao động tỉnh Bình Dương cũng trao tặng 110 suất quà, mỗi suất 700.000 đồng.
Và một phần quà cho công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Ngày 26 tháng 1, đoàn công tác thường trực Hội đồng Dân tộc của Quốc hội do đồng chí Hà Ngọc Chiến.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng Dân tộc của Quốc hội.
Làm trưởng đoàn, đến thăm và chúc Tết đoàn viên công đoàn người lao động có hoàn cảnh khó khăn tại Cao Bằng.
Đoàn công tác tặng 10 suất quà cho đoàn viên công đoàn, người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Tại công ty cổ phần gốm xây dựng Nam Phong, 20 xuất quà cho đoàn viên công đoàn, người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Tại công ty cổ phần tư vấn đầu tư xây dựng và công trình mỏ.
Cùng ngày, đoàn công tác đến thăm chúc Tết bà Hoàng Thị Khìn, lão thành cách mạng.
Người có công trong thời gian Bác Hồ về nước và hoạt động cách mạng tại xóm Pác Bó, xã Trường Hà, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Thưa quý vị và các bạn, nhân kỷ niệm 60 năm ra đời tác phẩm Đạo đức cách mạng.
50 năm thực hiện di trúc thiêng liêng của người.
Tối nay, ngày 26 tháng 1 tại Hà Nội, Báo Nhân dân, Truyền hình Nhân dân tổ chức buổi giao lưu nghệ thuật.
Với tiêu đề Vang mãi lời người về đạo đức cách mạng nhằm.
Ôn lại những bài học quý báu của người trong nhận diện và đấu tranh phòng chống chủ nghĩa cá nhân.
Cũng như trong công tác xây dựng Đảng.
Tham dự chương trình có đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Đồng chí Tô Huy Rứa, nguyên trưởng ban tổ chức Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Về phía báo Nhân dân có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, nhà báo Hà Đăng, nhà báo Hồng Vinh.
Nguyên tổng biên tập báo Nhân dân.
Mươi năm trước, sau khi cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp kết thúc thắng lợi.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã sớm nhận thấy những khó khăn, phức tạp của chặng đường trước mắt.
Một bộ phận cán bộ, đảng viên bộc lộ tư tưởng tự mãn, ngại khó.
Ngại khổ, đòi hỏi được hưởng thụ, suy thoái đạo đức, tham mô, lãng phí, xa rời quần chúng.
Trong bối cảnh đó, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã viết tác phẩm Đạo đức cách mạng.
Nhằm quán triệt cán bộ, đảng viên chăm lo tu dưỡng, rèn luyện đạo đức cách mạng.
Cho đến nay, những bài học về tư tưởng đạo đức và phong cách của Người.
Vẫn vẹn nguyên tính thời sự, vẫn thể hiện nhãn quan thiên tài của Bác.
Đối với công tác cán bộ, với sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân ta.
Chương trình giao lưu nghệ thuật Vang mãi lời người về đạo đức cách mạng.
Là ba vở kịch ngắn với tiêu đề là Chiến dịch, Phải cắt cành sâu và Bài báo cuối năm.
Do nghệ sĩ ưu tú Tiến Hợi và dàn diễn viên Nhà hát kịch Hà Nội thể hiện.
Chương trình cũng mang đến những ca khúc đi cùng năm tháng về Đảng.
Về Chủ tịch Hồ Chí Minh vào mùa xuân do các nghệ sĩ tên tuổi của nhà hát ca mối nhạc đương đại biểu diễn.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế PC03 Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang xe tải mang biển số 60M.
Do tài xế lái xe Nguyễn Quốc Duy điều khiển đang chở hơn 2.200 lít mỡ động vật trong 75 căn nhựa.
Lái xe Duy khai nhận số mỡ động vật này được vận chuyển từ nhà ông Nguyễn Đức Lộc.
Tại tổ 3 khu phố 7, phường Tân Phong.
kiểm qua kiểm tra căn nhà ông lộc đã bắt quả tăng xe tải mang biển số sáu mươi m bảy nghìn bốn trăm hai mươi hai
Cảnh sát tiếp tục phát hiện thêm gần 12.000 lít mỡ động vật đã qua sử dụng.
Bước đầu ông Lộc khai nhận đã thu mua số mỡ này tại một số nhà hàng, quán ăn với giá rẻ.
Sau đó bán lại cho một số công ty chế biến thức ăn gia súc.
Sau khi lập biên bản vi phạm hành chính, Công an tỉnh Đồng Nai đã niêm phong, tịch thu toàn bộ hơn 14.000 lít mỡ động vật này.
Và tạm giữ chiếc xe tải để phục vụ công tác điều tra.
Thưa quý vị, hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã kiểm tra phát hiện số lượng lớn ma túy tại quán bar Vegas tại số 81 đường Bà Triệu, thành phố Huế.
Theo đó, vào lúc 0 giờ đêm qua, lực lượng công an đã phát hiện 18 điểm có chất ma túy.
Thu giữ trên 80 viên ma túy tổng hợp, 7 gói ma túy hạng hàng khay tại quán bar.
Qua xét nghiệm nhanh đã phát hiện 100 hành khách hàng và nhân viên dương tính với ma túy.
Được biết, quán bar Vegas do Dương Hoàng Thanh Lan sinh năm 1900.
Trú tại số 81 đường Bà Triệu làm chủ.
Chuyển sang những thông tin quốc tế, Ủy ban châu Âu EC vừa bổ sung Ả Rập Xê Út vào bản dự thảo danh sách.
Các nước tài trợ khủng bố có thể đe dọa tới Liên minh châu Âu EU khi thiếu kiểm soát.
Các hoạt động tài trợ khủng bố và rửa tiền.
Ả Rập Xê Út đã chịu nhiều.
Sức ép quốc tế sau vụ nhà báo Jamal Khashoggi bị sát hại trong lãnh sự quán Ả Rập Xê Út.
Tại thành phố Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ, ngày 2 tháng 10 năm ngoái.
Vụ việc xảy ra trong bối cảnh nước này đang cố gắng thúc đẩy các quan hệ quốc tế.
Nhằm khuyến khích giới đầu tư nước ngoài tham gia kế hoạch phát triển đất nước.
Và cải thiện thứ hạng tài chính cho các ngân hàng nước này.
Danh sách của EU hiện bao gồm 16 quốc gia.
Chủ yếu dựa trên tiêu chí đánh giá của lực lượng đặc nhiệm tài chính quốc tế.
Một cơ quan liên chính phủ với nhiệm vụ thiết lập các tiêu chuẩn, phát triển.
Và thúc đẩy các chính sách quốc gia và quốc tế nhằm chống rửa tiền và chống tài trợ cho khủng bố.
Bản dự thảo vừa cập nhật nêu trên cần sự thông qua của 28 nước thành viên EU.
Trước khi chính thức có hiệu lực vào tuần tới.
Hiện Ả Rập Xê Út chưa có phản ứng về động thái này của Ủy ban châu Âu.
Tổ chức cấm vũ khí hóa học OPCW sẽ bổ sung chất độc thần kinh Novichok.
Được cho là đã được sử dụng trong vụ đầu độc cựu điệp viên Nga hồi năm ngoái.
Vào danh sách các chất độc bị cấm sử dụng sau khi tổ chức này thông qua một đề xuất ngày 14 tháng 1.
OPCW cho biết các nước thành viên nhất trí bổ sung hai loại chất cực độc.
Trong đó có chất độc thần kinh Novichok vào danh sách cấm.
Phía Nga không đồng thuận, song cũng không phản đối đề xuất này.
Quyết định trên của OPCW được giữ kín và những chi tiết liên quan khác chưa được công bố.
Đây là lần đầu tiên danh sách của OPCW.
Về các chất độc bị cấm sử dụng thay đổi kể từ khi danh sách này được lập.
Theo Công ước 1997 về vũ khí hóa học.
Thành viên của OPCW sẽ có 90 ngày để phản đối quyết định trên.
Các bước đi của Mỹ và Triều Tiên nhằm phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Cần được thực hiện đồng thời và theo từng giai đoạn.
Đây là nhận định của Thứ trưởng Ngoại giao Nga Igor Morgulov.
Sau cuộc tham vấn với các đồng nghiệp Mỹ tại Washington vào ngày 25 tháng 1.
Thứ trưởng Ngoại giao Nga cho biết phía Triều Tiên yêu cầu việc thông qua các biện pháp phi hạt nhân hóa.
Cần mang tính đồng thời giữa Mỹ và Triều Tiên theo từng giai đoạn.
Theo ông Morogulov, phía Mỹ đang điều chỉnh lập trường trước đó cho rằng.
Triều Tiên cần đơn phương giải trừ hạt nhân trước.
Nhà ngoại giao Nga cũng nhận định cần phải giảm bớt các biện pháp trừng phạt Bình Nhưỡng.
Theo từng giai đoạn, song song với tiến bộ đạt được trong tiến trình phi hạt nhân hóa.
Hoan nghênh Mỹ và Triều Tiên xúc tiến tổ chức hội nghị thượng đỉnh lần thứ hai.
Nga đề nghị nâng cao vai trò của Liên Hợp Quốc trong việc giải quyết vấn đề trên bán đảo Triều Tiên. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương.